Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đang phải đối mặt với sức ép phải ký một dự luật đặc biệt kêu gọi mở cuộc điều tra mới về thảm kịch dẫm đạp tại khu phố Itaewon.
Lãnh đạo của 658 tổ chức xã hội và gia đình các nạn nhân thiệt mạng trong vụ dẫm đạp ở Itaewon đã tổ chức một cuộc họp báo tại trung tâm báo chí ở Seoul để kêu gọi Tổng thống Yoon Suk Yeol ngay lập tức ký ban hành dự luật đặc biệt nêu trên.
Dự luật đã được Đảng Dân Chủ, đảng đối lập chính của Hàn Quốc hiện nắm đa số ghế trong Quốc hội, đưa ra ngày 9 tháng 1 sau khi các cuộc đàm phán với Đảng Quyền lực Quốc dân cầm quyền đổ vỡ.
Dự luật đặc biệt quy định về việc thành lập một ủy ban điều tra độc lập để xem xét lại nguyên nhân của vụ dẫm đạp xảy ra dịp lễ Halloween năm 2022 và truy cứu trách nhiệm hình sự những đối tượng liên quan.
Dự luật đã được thông qua tại Quốc hội và trình lên Tổng thống ký ban hành vào ngày 19 tháng 1.
Tuy nhiên, Đảng Quyền lực Quốc dân đã đề nghị Tổng thống phủ quyết dự luật do nghi ngờ tính công bằng của cuộc điều tra.
Trước đó, ngày 19 tháng 1, các công tố viên Hàn Quốc đã truy tố cảnh sát trưởng thủ đô Seoul Kim Wang Ho với tội danh lơ là nhiệm vụ của người đứng đầu cơ quan cảnh sát đô thị Seoul.
Theo đó, ông Kim Wang Ho bị cáo buộc đã không thực hiện các biện pháp cần thiết như huy động lực lượng cảnh sát phù hợp và đảm bảo sẵn sàng chỉ huy cũng như giám sát tình hình, dù nguy cơ mất an toàn rõ ràng có thể lường trước được đối với tình trạng quá tải tại khu vực giải trí về đêm này trong dịp lễ.